Bằng tre giữa cánh đồng hoa bạt ngàn tại Đồng Tháp sẽ là nội dung chính ngày hôm nay.
Bảo Trân sẽ cùng quý vị tìm hiểu ngay sau những tin vắn đáng chú ý.
Khoảng 0 giờ sáng nay ngày 4 tháng 11, xe máy biển số 61B1 724.
Giữa hai người đàn ông quốc tịch Trung Quốc chở nhau trên đường D1 trong cụm công nghiệp Hải Mỹ.
Khi đến ngã tư giao nhau giữa đường D1 và đường Bình Chuẩn 21 thuộc phường Bình Chuẩn.
Thị xã Thuận An, tỉnh Bình Dương thì xảy ra va chạm với ô tô chưa rõ biển số.
Vụ tai nạn khiến hai người nước ngoài bị thương, tài xế ô tô liên quan sau đó đưa hai nạn nhân vào bệnh viện cấp cứu.
Tuy nhiên sau đó đã rời đi.
Công an thị xã Thuận An tiếp nhận vụ việc đã đến hiện trường khám nghiệm.
Đồng thời truy tìm chiếc xe có liên quan để xử lý theo quy định của pháp luật.
Sáng nay ngày 4 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Quỹ Hòa bình Mỹ Lai công bố những dự định hoạt động trong thời gian tới.
Với nguồn lực từ mạnh thường quân trong nước và quốc tế.
Quỹ sẽ tiến tới xây dựng công viên và quảng trường Hòa Bình tại Mỹ Lai, Sơn Mỹ.
Công trình được kỳ vọng là địa điểm giáo dục du lịch bền vững cho địa phương.
Bên cạnh đó, quỹ cũng đã ký kết hợp tác giáo dục với 6 cơ sở đào tạo đại học và sau đại học tại Đài Loan.
Dành cho đối tượng gia đình có công với cách mạng.
Buổi công bố sáng nay cũng điểm lại hành trình 2 năm hoạt động của quỹ.
Hỗ trợ đáng kể vật chất và tinh thần cho người dân khu vực Mỹ Lai trong hành trình cải thiện cuộc sống.
Nữ sinh.
Nghệ An bốc cháy như đuốc trên sân khấu.
Trong lễ hội hóa trang Halloween của sinh viên trường Cao đẳng Sư phạm Nghệ An.
Khi đi qua sân khấu lễ hội, trang phục của nữ sinh không may chạm vào ngọn nến đặt trong vòng quả bầu đã khiến cô bốc cháy như đuốc.
Cho tới khi chạy vào nhà vệ sinh phun nước lên người thì ngọn lửa mới được dập tắt.
Sau đó nữ sinh này được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Dòng chữ "Vợ tôi mới lái xe, nếu có làm phiền bạn hãy gọi cho tôi".
Tài xế trên ô tô là một người phụ nữ mới học lái xe nên tay lái chưa vững, lo lắng vợ sẽ không phản ứng kịp với các tình huống bất ngờ dẫn đến hậu quả không mong muốn.
Nên anh chồng đã dán một tờ giấy A4 ở phía sau xe với nội dung như trên kèm theo số điện thoại.
Đọc xong dòng chữ này, ai cũng hết lời ca ngợi anh chồng tâm lý và chị vợ may mắn được ông chồng yêu thương.
Bức ảnh Đà Lạt 1 m2 10 đôi chụp ảnh cưới và phản ứng hài hước của dân mạng.
Bức ảnh này xuất hiện trong một hội nhóm dành cho các cô dâu chia sẻ kinh nghiệm đám cưới và chụp ảnh cưới.
Người đăng tải bức ảnh này cho biết, tình hình chụp ảnh cưới ở Đà Lạt ngay bây giờ, các cô dâu hãy cân nhắc chứ đông lắm luôn rồi đó.
Ngay lập tức, bức ảnh không chỉ thu hút sự chú ý của các cặp đôi sắp cưới đang có ý định chụp ảnh cưới mà còn khiến cộng đồng mạng quan tâm.
Hình ảnh bất thường ở vạch dừng đèn đỏ và lời cảnh báo gây sốt từ các tài xế.
Theo những gì được ghi lại, một bé trai không rõ từ đâu lại ra giữa đường ngồi.
Gần vạch dừng đèn đỏ khiến các phương tiện gặp nhiều khó khăn khi lưu thông.
Chỉ một phút lơ là thiếu tập trung khi xe chạy qua đoạn đường này, tài xế có thể gây ra các vụ va chạm không mong muốn.
Chiếc xe hoang dĩ phượt muôn nơi của chàng trai 9X.
Với số tiền dành dụm, chàng trai Mai Thái Khang sinh năm 1995 đã sắm một chiếc xe máy này để bắt đầu hành trình phượt.
Khắp các cung đường từ Nam chí Bắc tại Việt Nam, chiếc xe gây chú ý và được sơn màu hoen rỉ.
Tuy nhiên, thực chất bên trong là một chiếc xe mới. Hiện hai người bạn này đã đến một số quốc gia như Thái Lan, Campuchia, Trung Quốc.
Doanh nghiệp sẽ được tự do xuất khẩu gạo hữu cơ.
Đây là thông tin vừa được Bộ Công Thương công bố tại hội nghị phổ biến Nghị định 107.
Về kinh doanh xuất khẩu gạo.
Theo nhiều doanh nghiệp, đây là một quy định mới rất phù hợp với thực tế sản xuất và kinh doanh gạo của Việt Nam hiện nay.
Theo quy định mới, các thương nhân xuất khẩu gạo hữu cơ, gạo đồ, gạo tăng cường vi chất dinh dưỡng.
Không cần phải đáp ứng các điều kiện kinh doanh xuất khẩu gạo.
Doanh nhân cũng không cần phải có giấy chứng nhận, không phải thực hiện dự trữ lưu thông các loại gạo thông thường khác.
Ngoài ra, quy định còn khuyến khích các doanh nghiệp tạo ra các sản phẩm có giá trị cao.
Nhằm nâng cao tính cạnh tranh cũng như nhằm nâng cao giá trị của thị trường gạo trong nước.
Trước đây thì trong cái giai đoạn trước thì Chính phủ ban hành Nghị định 109.
Là lúc đó nó phù hợp trong cái hoạt động sản xuất kinh doanh xuất khẩu gạo của Việt Nam.
Tuy nhiên thì đến giai đoạn này thì nó có cái sự thay đổi về cái thị trường.
Cũng như là một số cái cơ chế mới của các nước nhập khẩu gạo.
Và những cái thay đổi trong cái sản xuất lúa gạo của Việt Nam.
Thì chính phủ ban hành nghị định 107 nó phù hợp với tạo điều kiện cho các doanh nghiệp.
Chính vì thế mà cái hiệu quả kinh doanh của các doanh nghiệp trong ngành hàng lương thực.
Nó cũng tốt hơn và dẫn đến cái thu nhập của nông dân cũng cao hơn.
Thì đây là một trong những cái mà Nghị định 107 của chúng ta đã làm được rất tốt cái vấn đề này.
Việc thay thế Nghị định 109/2010 về kinh doanh xuất khẩu gạo.
Được giới chuyên gia đánh giá là đã tháo gông.
Khi bãi bỏ một số điều kiện gây khó cho doanh nghiệp muốn gia nhập ngành kinh doanh này.
Theo đó, doanh nghiệp xuất khẩu gạo sẽ không phải đầu tư kho chứa.
Không phải đăng ký xuất khẩu gạo qua Hiệp hội Lương thực Việt Nam.
Không còn giá sàn xuất khẩu gạo.
Bộ Công Thương sẽ không kiểm soát giá cả.
Bởi vì chức năng của Bộ Công Thương là không kiểm soát giá cả.
Không phải chức năng kiểm soát giá cả.
Thứ hai nữa là gì?
Nhà nước cũng sẽ không can thiệp bằng cách là kiểm soát giá cả.
Mặc dù gạo là mặt hàng rất là quan trọng.
Nên nhà nước sẽ không dùng các biện pháp hành chính để kiểm soát giá cả ở đây.
Sẽ có những biện pháp để hỗ trợ giá cho người nông dân.
Sẽ có những biện pháp để mà bảo đảm cái giá cả ổn định.
Bảo đảm cái chỉ số giá tiêu dùng ổn định.
Nhưng không phải là bằng các biện pháp hành chính.
Nghị định 107 đã xóa bỏ giá sàn xuất khẩu.
Cũng như là xóa bỏ cái chuyện đăng ký giá trong hợp đồng xuất khẩu gạo.
Tuy nhiên thì chúng tôi cũng sẽ có những biện pháp.
Để làm sao bảo đảm là giá gạo có.
Nếu như có dao động cũng trong một cái mức ổn định.
Cũng theo Thứ trưởng Bộ Công Thương Trần Quốc Khánh.
Việc áp dụng Nghị định 107 sẽ tạo một trật tự mới theo kinh tế thị trường.
Cho lĩnh vực xuất khẩu gạo.
Thay cho trật tự trước đây là theo mệnh lệnh hành chính.
Trật tự này sẽ là lợi thế cho các doanh nghiệp làm ăn có uy tín.
Và dần đào thải các doanh nghiệp làm ăn mang tính chụp giật và không chú ý chất lượng.
Tiếp tục với những thông tin đáng chú ý khác.
Trong khuôn khổ chuyến thăm Việt Nam sáng nay ngày 4 tháng 11 tại thành phố Hồ Chí Minh.
Thủ tướng Pháp Edouard Philippe và Bộ trưởng Bộ Y tế Việt Nam Nguyễn Thị Kim Tiến.
Đã khánh thành Trung tâm Y tế Pháp.
Đây là địa điểm tập hợp phòng khám đa khoa quốc tế.
Và các doanh nghiệp ngành y tế của Pháp tại Việt Nam.
Trong chuyến công du của Thủ tướng Pháp, Bộ trưởng Bộ Đoàn kết và Y tế Pháp.
Cùng với Bộ trưởng Bộ Y tế Việt Nam bà Nguyễn Thị Kim Tiến.
Để ký bản kế hoạch hành động Việt Pháp giai đoạn 2019-2020 trong lĩnh vực y tế.
Theo đó, bản ký kết tập trung vào bốn lĩnh vực cùng đào tạo nguồn nhân lực y tế.
Phòng chống các bệnh nhiễm trùng, đào tạo quản trị y tế huyết học truyền máu.
Đánh giá về quan hệ hợp tác giữa Việt Nam và Pháp trên lĩnh vực y tế.
Bộ trưởng Bộ Y tế Nguyễn Thị Kim Tiến cho rằng.
Hợp tác y tế giữa Việt Nam và Pháp là một hợp tác đặc biệt.
Có tính chất lịch sử và truyền thống lâu đời.
Nhiều thế hệ cán bộ y tế của Việt Nam được đào tạo tại Pháp có chuyên môn cao.
Đây là nước duy nhất cho cán bộ y tế Việt Nam được thực hành khám chữa bệnh trực tiếp trên bệnh nhân của họ.
Một tin vui về y tế, Bệnh viện Quốc tế City tại thành phố Hồ Chí Minh đã phẫu thuật cột sống cổ.
Và can thiệp mạch vành kịp thời, cứu sống bệnh nhân trước nguy cơ liệt tứ chi và đột tử vì suy hô hấp cấp.
Bệnh nhân nam 72 tuổi bị yếu tứ chi diễn tiến nhanh, kèm nguy cơ đột tử do suy hô hấp.
Chèn ép tủy cổ nặng bởi bệnh lý đĩa đệm trên cùng nhiều bệnh lý nội khoa đi kèm.
Gồm tiểu đường, cao huyết áp, bệnh lý cơ tim thiếu máu cục bộ, rối loạn mỡ máu với diễn tiến nặng.
Đe dọa sinh mạng bệnh nhân.
Sau cuộc phẫu thuật bán khẩn kéo dài 6 giờ để giải áp tủy cổ.
Bệnh nhân đã hồi phục gần như hoàn toàn sức cơ và thoát khỏi nguy cơ đột tử do suy hô hấp.

Giữa một cái ao hồ vậy để cho nó hòa hợp với cảnh thiên nhiên. Bị làm cái này được gì cây thôi. Lên trồng kỳ nữa. Sợ nó mày ơi. Bắt đầu từ năm 2018, ông Phong đã bắt tay vào xây thêm 3 gian nhà. Đây là phần phát triển thêm sau khi ngôi nhà tre đầu tiên ở Sa Đéc thành công và thu hút lượng khách lớn hơn.
Ngôi nhà tre tọa lạc giữa khu vườn rộng hơn 4.000 m hai.
Không như các điểm du lịch khác.
Gần các trục giao thông lớn, du khách đến với nơi đây phải qua một cầu tre và một quãng đường đất.
Chính điểm tưởng chừng như khó khăn này lại là điều tạo nên điểm nhấn độc đáo đối với khách quốc tế và khách thành thị.
Với một thoáng trở về với chút làng quê thanh tĩnh.
Một điểm thú vị nữa là sự gần gũi với thiên nhiên khi tất cả các vật dụng được thiết kế bằng tre, gỗ, lá.
Với những ai bận rộn với nhịp sống thị thành hối hả.
Một sáng bình yên dưới mái lá nhà tre, giữa bạt ngàn hoa cỏ của làng hoa Sa Đéc.
Cuộc sống như trôi đi những nhọc nhằn để lắng động cùng thiên nhiên. Hiện tại đang mở là sẽ đưa lên những cái tour ở tại homestay và đi trải nghiệm cho vùng chung quanh. Ví dụ như bây giờ mình sẽ làm những cái tour ở mấy giờ ở nghỉ, rồi mấy giờ đi thăm khách mà những nghệ nhân trồng bông trồng hoa cùng với những nghệ nhân trồng bông trồng hoa thực hành trồng bông.
Trồng hoa hoặc mình chở khách đi theo dọc những con kinh của mình để ngắm những cái cảnh bông, cảnh hoa, cảnh ruộng của đồng quê mình. Hiện tại, với công cụ mạng xã hội cũng như kết nối trực tuyến.
Khách du lịch từ châu Âu và Bắc Mỹ cũng dần biết đến địa điểm nghỉ dưỡng độc đáo tại Sa Đéc này.
Bên cạnh giữ chất lượng và vật liệu ngôi nhà.
Ông Phong cho biết thêm, đang đầu tư vào mảng ẩm thực để du khách cảm nhận được trọn vẹn mỹ vị của sông nước miền Tây.
Hình ảnh trong mục Đất và Người phương Nam cũng đã khép lại bản tin Nhịp sống 24/7 ngày hôm nay.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi.
Còn bây giờ, Bảo Trân xin mời quý vị cùng quay trở lại trường quay Hà Nội, tiếp tục với bản tin an ninh 24 giờ.
Trong phần tiếp theo của chương trình.
Chuyển biến từ những diễn đàn công an lắng nghe ý kiến nhân dân.
Ghi nhận hiệu quả thực tế tại địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương CPTPP.
Kiến tạo môi trường kinh tế mới đối với Việt Nam.
Gần 60 người thương vong trong vụ đâm xe liên hoàn trên cao tốc Lan Châu Hải Khẩu, miền Tây Bắc Trung Quốc.
Thời gian qua trên cả nước.
Lực lượng công an các cấp đã tổ chức hàng trăm diễn đàn công an lắng nghe ý kiến nhân dân.
Đây là một loại hình sinh hoạt chính trị quan trọng đối với lực lượng công an.
Qua đó củng cố tăng cường mối quan hệ giữa lực lượng công an với nhân dân.
Góp phần xây dựng lực lượng trong sạch vững mạnh.
Đáp ứng được yêu cầu đấu tranh phòng chống tội phạm.
Bài trừ tệ nạn xã hội.
Phóng viên truyền hình Công an Nhân dân ghi nhận hiệu quả của hoạt động này tại địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Ông Trần Quốc Toản, sống tại phường Dữ Lâu, thành phố Việt Trì, sau buổi được tham dự diễn đàn công an lắng nghe ý kiến nhân dân, ông thực sự rất tâm đắc với những góp ý.
sau buổi được tham dự diễn đàn công an lắng nghe ý kiến nhân dân
Từ 6 tháng đến 1 năm để cùng với cấp ủy và chính hành chính của khu nắm được các công việc.
Chứ đừng có để nó một vài tháng lại thay thì nó khó cho khu dân cư.
Những mẫu phiếu lấy ý kiến của người dân như thế này đang được Công an thành phố Việt Trì soạn thảo.
Và chuyển đến tay từng hộ dân.
Từ đó đã thu nhận được rất nhiều những ý kiến đóng góp thiết thực và ý nghĩa đối với lực lượng công an nhân dân.
Để tổ chức thành công những buổi diễn đàn.
Thì từ trước đó nhiều ngày, lực lượng công an đã tập trung soạn thảo.
In phiếu lấy ý kiến và gửi đến từng hộ dân trên địa bàn.
Từ đó, mỗi người dân đều được thể hiện.
Những tâm tư, nguyện vọng hay những đóng góp ý kiến đối với công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Hay thái độ, tác phong, lễ tiết của cán bộ chiến sĩ công an. Vấn đề về bức xúc trong nhân dân như vấn đề về tai nạn giao thông, rồi vấn đề về liên quan đến tệ nạn xã hội, và cái mà nhân dân là tham gia là cái phong cách của người công an có lúc là vẫn chưa thỏa với cái lòng nhân dân.
Để những diễn đàn không mang tính hình thức.
Thì tại Phú Thọ, chỉ huy các đơn vị ngay sau khi tiếp nhận.
Lắng nghe ý kiến của đông đảo nhân dân.
Đã có ngay những biện pháp khắc phục những mặt còn tồn tại.
Đồng thời, tổ chức lực lượng đấu tranh có hiệu quả với tội phạm.
Tệ nạn xã hội từ chính những thông tin người dân đóng góp và cung cấp.
Tôi thấy là các đồng chí luôn có một cái lễ tiết, tác phong.
Là nghiêm túc, nhanh nhẹn, đứng đắn.
Đối với các đồng chí.
Cảnh sát khu vực thì tôi đề nghị là đầu tư thời gian tăng cường sâu sát cơ sở hơn nữa.
Và phối hợp chặt chẽ với các lực lượng ở cơ sở kiểm tra về cái tình hình an ninh.
Để đảm bảo cái an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội.
Sau khi tổ chức các diễn đàn.
Thì cái kết quả đạt được là những cái tồn tại hạn chế của cán bộ chiến sĩ.
Đã được cấp ủy và lãnh đạo kịp thời phát hiện để mà giáo dục.
Cán bộ chiến sĩ về trật tự an toàn giao thông.
Như xe quá khổ quá tải, xe chở vật liệu xây dựng không bịt đậy mà gây ô nhiễm môi trường.
Thì lực lượng công an là nhận thức đấy là cái chức trách, chức năng nhiệm vụ của mình.
Và trực tiếp để chỉ đạo các lực lượng và sẽ xử lý nghiêm các trường hợp.
Cho nên là cái bức xúc của nhân dân đã được giải quyết.
Sự thành công trong các chuyên án lớn của Công an tỉnh Phú Thọ trong thời gian qua.
Việc duy trì nghiêm kỷ cương điều lệnh Công an Nhân dân.
Giữ vững ổn định tình hình an ninh trật tự trên địa bàn.
Tất cả những kết quả đó là nhờ ý kiến đóng góp xây dựng.
Từ những diễn đàn công an lắng nghe ý kiến nhân dân.
Đã, đang và sẽ tiếp tục được tổ chức thường xuyên liên tục tại địa bàn tỉnh Phú Thọ.
Sáng nay, Bộ Chỉ huy Bộ đội Biên phòng.
Ban liên lạc truyền thống Bộ đội Biên phòng tại Tp Hcm.
Đã tổ chức trao trợ cấp học bổng lần thứ 12 cho các học sinh sinh viên.
Là con cháu các cựu chiến binh bộ đội biên phòng.
Có hoàn cảnh khó khăn ở các tỉnh khu vực phía Nam.
Ban liên lạc truyền thống bộ đội biên phòng.
Là những cựu chiến binh đã từng công tác chiến đấu.
Ở khắp mọi miền của Tổ quốc, nay trở về với cuộc sống đời thường.
Nhưng các cựu chiến binh vẫn tiếp tục đóng góp cho xã hội.
Bằng những công việc hữu ích.
Từ năm 1995 đến năm 2018, trải qua 23 năm thành lập.
Ban liên lạc truyền thống bộ đội biên phòng.
Đã có nhiều hoạt động thiết thực hiệu quả.
Tổ chức tặng quà chúc thọ, thăm hỏi các đồng chí thương binh bệnh binh.
Trao tặng 60 căn nhà nghĩa tình đồng đội.
Cho các cựu chiến binh có hoàn cảnh khó khăn.
Tổ chức khám chữa bệnh, cấp thuốc cho đồng bào nghèo.
Ở các tỉnh biên giới, vận động trợ cấp học bổng 11 lần.
Với gần 1.200 suất học bổng với số tiền gần 2 tỷ đồng.
Các hoạt động xã hội thiết thực ý nghĩa.
Của ban liên lạc truyền thống bộ đội biên phòng.
Đã nhận được sự ủng hộ đồng hành của các ban ngành đoàn thể, đơn vị cá nhân, các nhà hảo tâm. Đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ quan tâm gửi tặng cho các con cháu cựu chiến binh bộ đội.
Phòng ở vùng sâu vùng xa, vùng biên giới và biển đảo.
Chiếc xe đạp để các cháu có điều kiện đến trường học tập tốt hơn.
Thưa quý vị, Hiệp định Đối tác Toàn diện và Tiến bộ Xuyên Thái Bình Dương.
Viết tắt là CPTPP, được ký kết vào ngày 9 tháng 3 năm 2018 vừa qua.
Là một trong những hiệp định thương mại quan trọng bậc nhất.
Nhằm gỡ bỏ các rào cản thương mại giữa 11 nền kinh tế.
Tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Kết thúc quá trình kéo dài gần 10 năm với 40 vòng đàm phán.
Hiệp định này được kỳ vọng là sẽ có những tác động tích cực.
Và cả những thử thách đối với nền kinh tế Việt Nam.
Ngoài ra sẽ giúp cho Việt Nam kiến tạo một môi trường kinh tế mới.
Với tiêu chuẩn cao và những cam kết thương mại sâu rộng.
CPTPP được các thành viên, trong đó có Việt Nam, đã chờ đợi từ lâu.
Trong bối cảnh thương mại thế giới đang có diễn biến phức tạp như hiện nay.
Hiệp định CPTPP được đánh giá là một FTA có chất lượng cao, toàn diện.
Với mức độ cam kết sâu nhất từ trước tới nay.
Việc tham gia và sớm phê chuẩn CPTPP giúp Việt Nam thể hiện cam kết mạnh mẽ.
Trong quá trình đổi mới và hội nhập quốc tế toàn diện, sâu rộng.
Đồng thời khẳng định vai trò và vị thế địa chính trị quan trọng của nước ta.
Trong khu vực Đông Nam Á cũng như châu Á Thái Bình Dương.
Đồng thời cũng mở ra tiềm năng hợp tác rộng lớn về kinh tế thương mại.
Trong quan hệ với nhiều đối tác chiến lược quan trọng với Việt Nam.
Chủ nghĩa bảo hộ đó nó đang là có cái diễn biến rất phức tạp.
Thì cái việc cái hiệp định này đó.
Đưa ra để mà nó giải quyết những vấn đề.
Hiện nay 11 nước tham gia.
Thì tôi cho là đấy là một cái việc làm cần thiết trong lúc này.
Và tất nhiên sẽ được mở rộng hơn lên một số các nước khác nữa.
Và chúng ta, Quốc hội chúng ta cũng đang là nghiên cứu.
Để thông qua cái việc mà Việt Nam tham gia hiệp định này.
Cái hiệp định này không phải thuần túy về mặt thương mại.
Người ta gọi là cái hiệp định toàn diện và tiến bộ.
Thế toàn diện là như thế nào?
Là vì nó không chỉ bàn vấn đề.
Cắt giảm cái thuế quan.
Mà nó bàn luôn vấn đề về đầu tư.
Về sở hữu trí tuệ.
Về mua sắm của chính phủ.
Về lao động.
Về đầu tư vào cái thị trường dịch vụ.
Tức là nó bàn rất là rộng.
Và tiến bộ ở chỗ là nó quan tâm rất nhiều đến các doanh nghiệp.
Kể cả doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Và điều đó.
Nó thúc đẩy cái việc hoàn thiện thể chế kinh tế thị trường ở nước ta.
Nó phù hợp với cái tinh thần của.
Cái hiệp định CPTPP.
Hiệp định CPTPP bao phủ 13,5% GDP toàn cầu.
Điều này sẽ giúp GDP và xuất khẩu của Việt Nam đến năm 2035 tăng tương ứng là 1,32% và 4,5%.
Tổng kim ngạch nhập khẩu cũng có thể tăng thêm 3,8.
Bên cạnh đó, việc có quan hệ FTA với các nước CPTPP sẽ giúp cơ cấu lại thị trường xuất nhập khẩu theo hướng cân bằng hơn.
Cũng nâng cao được tính.
Độc lập tự chủ của nền kinh tế.
Tham gia CPTPP còn tạo cơ hội trong chuỗi cung ứng.
Cải thiện môi trường đầu tư.
Thu hút nguồn vốn đầu tư nước ngoài.
Tạo cơ hội việc làm.
Tăng thu nhập bình quân.
Có thể thấy rằng.
Về tổng thể.
Việc tham gia CPTPP mang lại môi trường kinh tế mới cho Việt Nam.
Rõ ràng là chủ trương của chúng ta là hội nhập.
Mà hội nhập thì rất lợi cho chúng ta.
Thì tôi cho đây là cũng là cái thời cơ rất tốt.
Để đòi hỏi chúng ta phải cố gắng.
Đòi hỏi chúng ta phải vươn lên cái tầm.
Mà như Bác Hồ nói là.
Sánh vai cùng cường quốc Nam Châu đó.
Thì chính đây là cái cơ hội rất tốt để chúng ta có thể vươn lên.
Việt Nam sẽ đứng trước cái khả năng mở rộng thị trường.
Đặc biệt là khai thác thị trường của những nước phát triển.
Là thành viên của CPTPP.
CPTPP còn cho phép Việt Nam mở rộng cái năng lực cạnh tranh.
Dựa trên cái việc tuân thủ các cái quy chuẩn và các cái tiêu chuẩn hội nhập.
Đây còn là cái cơ hội để Việt Nam có thể phát triển thể chế.
Cải cách cần thiết trong cái hoạt động quản lý của mình.
Kể cả nâng cao cái năng lực của bộ máy.
Và chuẩn hóa các quy trình quản lý nhà nước theo yêu cầu của khu vực.
Hiệp định CPTPP đặt ra các yêu cầu và tiêu chuẩn cao về minh bạch hóa.
Cũng như đưa ra cơ chế giải quyết tranh chấp có tính ràng buộc và chặt chẽ.
Điều này chỉ ra những thách thức về kinh tế xã hội.
Thu ngân sách.
Khuôn khổ pháp luật.
Đòi hỏi Việt Nam cần phải chủ động.
Nỗ lực đổi mới.
Tiếp tục hoàn thiện.
Để vừa phù hợp với điều ước quốc tế.
Nhưng cũng vẫn đảm bảo vững chắc sự ổn định chính trị xã hội.
Cùng với đó.
Là các doanh nghiệp cần phải có những chiến lược cạnh tranh lành mạnh.
Trong môi trường kinh tế mở rộng.
Việt Nam chúng ta là nước có thu nhập bình quân đầu người thấp nhất trong 11 quốc gia này.
Nhưng mà chúng ta có một cái thị trường là 95 triệu dân.
Cho nên là các nước rất là quan tâm đến cái.
Cái thị trường này.
Do đó mà nó sẽ chúng ta phải gặp những cái thách thức nhất định.
Và nó đòi hỏi doanh nghiệp Việt Nam chúng ta.
Phải nâng cao cái năng lực cạnh tranh.
Và triển khai cái việc ứng dụng khoa học công nghệ.
Để tạo ra cái sản phẩm có thể cạnh tranh được.
Ở trên thị trường quốc tế.
Mà ngay cả trên sân nhà.
Có những thành viên có thể nói là.
Rất mạnh về nông nghiệp.
Rất mạnh về những cái sản phẩm mà Việt Nam cũng là mạnh.
Nghĩa là Việt Nam sẽ phải chấp nhận những cuộc cạnh tranh.
Để vượt hàng rào kỹ thuật của các thành viên.
Đồng thời là xây dựng hàng rào và tự vệ.
Bảo vệ cái thị trường trong nước.
Còn nếu không thì chúng ta sẽ chịu áp lực cạnh tranh.
Và bị lấn sân ngay ở trên thị trường nội địa.
Vượt qua được các thách thức.
CPTPP sẽ mở ra rất nhiều cơ hội mới về thương mại, đầu tư.
Chuyển giao công nghệ, kỹ năng và tác động trực tiếp.
Gián tiếp đối với nền kinh tế Việt Nam.
Việc kỳ họp thứ 6 Quốc hội khóa này.
Thông qua hiệp định CPTPP.
Cùng nhiều quyết sách kinh tế quan trọng khác.
Được kỳ vọng là sẽ tạo sức bật cho nền kinh tế Việt Nam.
Và các doanh nghiệp cất cánh phát triển.